Dân. Sáng ngày 21 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội khóa 14 nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 8 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trong kỳ họp cuối năm nay, chương trình nghị sự sẽ bao gồm nhiều nội dung quan trọng như sau.
Năm 2020 là năm cuối có ý nghĩa quan trọng trong việc hoàn thành kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
ngân sách nhà nước năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Trên cơ sở đánh giá khách quan toàn diện về những kết quả đạt được, thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế tồn tại.
Quốc hội sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng nhằm đưa ra các mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, tiếp tục chăm lo cuộc sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Cùng với các dự án luật điều chỉnh về kinh tế xã hội, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua các dự án.
Về luật tổ chức Quốc hội, luật tổ chức chính phủ, luật cán bộ, công chức, luật viên chức.
Nhằm đổi mới tổ chức, sắp xếp hoàn thiện bộ máy nhà nước theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu quả, hiệu lực.
Đáp ứng tốt hơn yêu cầu phát triển kinh tế của đất nước.
Sáng nay, sau phát biểu khai mạc kỳ họp thứ 8 của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 trước Quốc hội. Báo cáo cho thấy năm 2019 là năm thứ hai liên tiếp ước đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ.

Thưa quý vị, tiếp tục phát huy truyền thống tương thân tương ái của dân tộc, truyền thống nghĩa tình của ngành thông tin và truyền thông, tiếp tục ủng hộ chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo, hưởng ứng tháng vì người nghèo.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ phát động nhắn tin ủng hộ chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019 qua Cổng Thông tin Điện tử Nhân đạo Quốc gia 1400 cho khối ngành thông tin và truyền thông.
Trong buổi lễ phát động, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng kêu gọi các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, đoàn thể các cấp, các ngành trung ương và địa phương cùng hành động thiết thực bằng việc soạn tin nhắn VNN cách N gửi 1408, trong đó N là số lần ủng hộ 20.000 đồng, mỗi tin nhắn quý vị đóng góp 20.000 đồng vì người nghèo.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã ban hành và triển khai kế hoạch số 2719 KHBTTT về việc vận động nhắn tin cả nước.